Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện một bức ảnh và thông tin về việc người dân sau khi hết thời gian cách ly.
Đã bỏ đi bó hoa được bệnh viện trao tặng, gây ra nhiều ý kiến trái chiều về việc có hay không nên tặng hoa cho người bệnh.
Trong thời điểm dịch COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp và nước ta đang phải chịu rất nhiều chi phí khác liên quan đến dịch bệnh này.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi lắng nghe một số ý kiến chung quanh câu chuyện này.
Hình ảnh này xuất hiện những ngày gần đây, phản cảm và nên dừng lại là ý kiến của một số người dân.
Khi mà anh vào viện anh có bệnh người ta điều trị cho anh khỏi, xong khi người ta ra.
Người ta thứ nhất là người ta tặng hoa anh để anh thấy là cái thành quả của bác sĩ rất tốt và anh đã khỏi bệnh.
Thì đáng nhẽ chính cái này anh phải ơn người ta như vậy, phải cảm ơn các bác sĩ.
Anh không có lời cái này vứt đi thì cái này cái đồng chí cái người ấy là phải lên án kịch liệt.
Bên cạnh đó cũng có nhiều ý kiến khác về việc tặng hoa cho người bệnh hay không.
Khi người ta được xuất viện, người ta rất là mừng.
Thế cho nên là.
Nếu như người nhà và những các cái người nào có thể thân quen lên tặng hoa cho người ta.
Thì người ta lúc ấy cảm thấy cũng rất là hạnh phúc.
Theo tôi thì việc đấy thì cũng là một cái nghĩa tích cực tới chính phủ dành cho những người cách ly.
Nếu mà với số người cách ly quá nhiều như thế thì mình nghĩ là không nên.
Vì cũng một mặt nữa là thì khá tốn thời gian, tụ tập đông người.
Việc tặng hoa nó giống như là một cái sự chia sẻ.
Tuy nhiên đó.
Chỉ nên với những ca bệnh nặng hoặc là những ca bệnh đầu tiên.
Còn với trong cái tình hình hiện nay, chúng ta nên để dành công sức và vật lực để dành cho những cái việc nó thiết thực hơn.
Ngành y tế thì chúng tôi cũng không cần phải, cũng không đòi hỏi phải tri ân, cũng không đòi hỏi là phải được tung hô.
Tuy nhiên rằng là cái việc điều trị thành công cho một bệnh nhân.
Thì bên cạnh cái niềm vui của bệnh nhân thì nó cũng có niềm vui của ngành y tế.
Thế tôi nghĩ là chúng ta chia sẻ với nhau.
Chứ không nhất thiết phải lãng phí như vậy.
Có thể thấy việc nên hay không nên tặng hoa cho người bệnh.
Có lẽ cần xem xét vào nhiều yếu tố thời gian, không gian, sự thiết thực của hành động này.
Nhưng có một điều chắc chắn rằng dù tặng hoa hay không tặng hoa.
Khi nhìn vào những hình ảnh này, các bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Các anh bộ đội Cụ Hồ ngủ ngoài trời để nhường chỗ cho người dân cách ly.
Những vị lãnh đạo của đất nước và hàng chục nghìn người lặng lẽ âm thầm ngày ngày chống dịch.
Bảo đảm an.
Toàn tối đa cho nhân dân.
Họ là những người xứng đáng nhất được tôn vinh và được người dân dành tặng những tình cảm chân quý.